Trong cái giải pháp thì huyện thì xác định là cái nhóm giải pháp tổ chức các hội nghị tuyên truyền phát triển đối tượng là một trong giải pháp trọng tâm.
Kết hợp với việc cử nhân viên kinh doanh đến tư vấn trực tiếp tại địa chỉ khách hàng để tìm kiếm, rà soát đối tượng để mời tham gia hội nghị.
Cùng với đấy thì Bưu điện tỉnh tổ chức tập huấn cho các tuyên truyền viên là những người trực tiếp hướng dẫn các chính sách, các quyền lợi của người dân tại các hội nghị.
Và Bưu điện tỉnh đến nay thì 100% các bưu điện huyện, thị xã, thành phố đều có nhân viên có thể là thực hiện tuyên truyền tại các hội nghị.
Và tại bưu điện tỉnh cũng có những cái chuyên viên kinh doanh để phục vụ cho cái việc tuyên truyền và hỗ trợ các đơn vị trong việc tổ chức hội nghị khách hàng.
Cùng với cái việc triển khai cái chương trình chiến dịch như vậy thì Bưu điện tỉnh cũng đã tổ chức các cái phối hợp với bảo hiểm xã hội các cấp trong việc tổ chức lực lượng.
Chuẩn bị các điều kiện cần thiết để triển khai công việc.
Tính từ đầu năm đến nay, chỉ tính riêng Bưu điện huyện Thiệu Hóa đã phát triển được trên 600 đối tượng tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Trung bình mỗi tháng, Bưu điện huyện đã phối hợp cùng ngành bảo hiểm xã hội và các tổ chức hội trên địa bàn triển khai từ 4 đến 6 buổi hội nghị tuyên truyền tại nhà văn hóa xã.
Thông qua việc thường xuyên tổ chức những hội nghị tuyên truyền, giúp người dân hiểu rõ được quyền lợi khi tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Sau khi nhận cái kế hoạch của Bưu điện tỉnh thì tôi chủ động cùng với lại bảo hiểm xã hội huyện và chính quyền địa phương các xã.
Thì chúng tôi phối hợp gọi là ba bên cùng phối hợp để tổ chức công tác tuyên truyền đến tận người dân.
Hình thức tuyên truyền có hai cái phương thức tuyên truyền.
Một là chúng tôi tổ chức các hội nghị để tuyên truyền.
Cái thứ hai nữa là tuyên truyền, tư vấn trực tiếp tại gia đình.
Qua cái hình thức tuyên truyền này và sự phối hợp giữa ba bên.
Thì phải nói rằng là người dân người ta rất tin tưởng.
Khi mình tuyên truyền là người ta tiếp thu được ngay và người ta tin tưởng.
Và như thế cái tỷ lệ người tham gia rất là đông.
Chúng tôi coi đây là một cái luồng gió mới thổi vào đến người nông dân, đặc biệt là người lao động ở địa phương.
Chúng tôi đã có những chủ trương của cấp ủy Đảng, của chính quyền.
Để cùng với các tổ chức đoàn thể chính trị xã hội, đặc biệt là mặt trận, làm tốt cái công tác tuyên truyền để cho mọi người dân được hiểu.
Trong thời gian tới thì chúng tôi cũng suy nghĩ đây là một cái chủ trương lớn của Đảng, Nhà nước.
Đặc biệt là quan tâm đến người lao động thì chúng tôi tiếp tục vận động bà con nhân dân.
Và trong đó là quan tâm đến công tác tuyên truyền để cho người dân thấu hiểu và thực hiện tốt cái chính sách này.
Sau này người nông dân khi đến tuổi vẫn về được nghỉ hưu.
Và không phụ thuộc vào con cái. Chúng tôi cho là cái chính sách này đối với ở nông nghiệp, nông dân, nông thôn ở Việt Nam là một cái điều rất là tốt.
Bên cạnh hình thức tổ chức các hội nghị, việc triển khai tuyên truyền bảo hiểm xã hội tự nguyện với phương châm.
Đi từng ngõ, gõ từng nhà, rà từng đối tượng cũng thường xuyên được thực hiện.
Với cách làm này giúp người dân nắm được sâu hơn, rõ hơn về quyền lợi, chính sách bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Và tự giác tham gia, góp phần tăng tỷ lệ người tham gia bảo hiểm xã hội.
Qua đó, khẳng định được tính nhân văn sâu sắc của chính sách bảo hiểm xã hội tự nguyện trong đảm bảo an sinh xã hội.
với cách làm này giúp người dân nắm được sâu hơn rõ hơn về quyền lợi chính sách bảo an sinh xã hội tự nguyện trong đảm bảo an sinh xã hội